Tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến hết sức nhanh chóng tại Indonesia. Tính tới tối ngày hôm.
Qua 13 tháng 3, Indonesia ghi nhận 35 ca nhiễm mới nằm trong độ tuổi từ 2 đến 80 tuổi, tăng gấp đôi.
So với một ngày trước đó và nâng tổng số ca nhiễm lên 69 trường hợp. Trong khi đó, số người thiệt.
Mạng do COVID-19 cũng tăng lên 4 người. Chính phủ Indonesia đã quyết định mở rộng quy mô xét nghiệm.